Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mở đầu là những thông tin mới nhất về diễn biến tình hình dịch bệnh trong nước.
Tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày hôm nay 29 tháng 5.
Việt Nam có 68 ca mắc mới là bệnh nhân 6658 đến bệnh nhân 671.
Trong đó 61 ca ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang là 46 ca, Tây Ninh 1 ca, Điện Biên 1 ca, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh 1 ca.
Và 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Đồng Nai 1 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 6 ca và 22 ca ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả 22 ca này đều liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Trong đó có 18 trường hợp đã được truy vết, chuyển cách ly từ trước.
Và 4 trường hợp có triệu chứng bệnh đến bệnh viện khai báo.
Vào sáng ngày hôm nay, thưa quý vị và các bạn.
Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp với số người nhiễm tăng cao trong cộng đồng.
Nhất là tại các khu công nghiệp và các tỉnh thành phố lớn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Về tình hình giải pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến tới Ủy ban nhân dân tất cả các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Và các quận huyện thị xã có khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế.
Mở đầu hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết.
Vừa qua, đợt dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư.
Với sự chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Cùng các cơ quan liên quan đã vào cuộc một cách mạnh mẽ.
Tuy nhiên, Thủ tướng nhận định tình hình mới diễn biến phức tạp hơn.
Do vậy, phải có biện pháp phòng chống dịch tích cực hơn, mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn và thần tốc hơn.
Mới đẩy lùi, kiềm chế việc bùng phát dịch, đặc biệt tại các thành phố và khu công nghiệp lớn.
Thủ tướng cho biết, theo báo cáo của Bộ Y tế, hiện nay thế giới đang thiếu vaccine.
Tất cả các quốc gia đang lo tìm kiếm vaccine và xem đây là một trong những giải pháp chủ động tấn công dịch COVID-19.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị các cơ quan liên quan phải dùng mọi biện pháp.
Từ ngoại giao đến huy động các doanh nghiệp, nguồn lực khác để tiếp cận bình đẳng, mua được vaccine.
Thủ tướng cũng đề nghị nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước.
Đồng thời giao Bộ Công an và Bộ Quốc phòng cùng với Bộ Ngoại giao bằng mọi biện pháp tìm mua công nghệ.
Cùng với đó, tập trung tuyên truyền về tổ chức tiêm vaccine theo thứ tự ưu tiên cho các lực lượng, địa bàn hợp lý, hiệu quả.
Giải thích cho nhân dân hiểu việc tiêm vaccine là một trong những biện pháp tấn công chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh vừa có văn bản yêu cầu tạm dừng thêm một số hoạt động như là khu du lịch, khu vui chơi, các hoạt động thể thao trong nhà.
Từ 12 giờ trưa nay 29 tháng 5.
Quyết định này của Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh đưa ra trong bối cảnh vào tối ngày hôm qua.
Tây Ninh lần đầu tiên xuất hiện F trong cộng đồng và hiện toàn tỉnh đã chuyển từ trạng thái phòng sang chống dịch.
Đang triển khai quyết liệt các biện pháp.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh quyết định tạm dừng thêm các hoạt động thể thao trong nhà, các khu du lịch, khu vui chơi giải trí.
Các hoạt động tín ngưỡng có tập trung trên 10 người kể từ 12 giờ ngày hôm nay 29 tháng 5.
Sau 21 ngày cách ly để phòng chống dịch COVID-19 thì lực lượng chức năng vừa tiến hành dỡ bỏ phong tỏa.
Tại khu 2 và khu 10 xã Kim Đức, thành phố Việt Trì và khu 7 xã Tân Phương, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó, sau khi phát hiện trường hợp nhiễm COVID-19 có địa chỉ tại các địa phương trên.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Việt Trì và huyện Thanh Thủy đã ra quyết định phong tỏa tạm thời ba khu dân cư.
và lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Sau khi chốt kiểm soát dịch được dỡ bỏ.
Rất đông người dân và những người làm nhiệm vụ tuyến đầu chống dịch đều bày tỏ sự vui mừng.
Người dân cam kết thực hiện việc theo dõi sức khỏe hàng ngày, khai báo y tế nếu có dấu hiệu bất thường.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào ngày hôm qua 28 tháng 5, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiếp tục khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng tạm trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Có liên quan trong đường dây tổ chức cho người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam trái phép.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Hai đối tượng gồm Phạm Thị Phúc, 25 tuổi, tạm trú phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Và Phan Thị Thảo Ly, 26 tuổi, tạm trú phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 1 năm 2021, Ly và Phúc làm việc cho văn phòng Hội người Hàn tại miền Trung.
Có trụ sở đặt tại quận Sơn Trà.
Hai đối tượng không ký hợp đồng với công ty mà chỉ làm thời vụ mỗi khi có người Hàn Quốc nhập cảnh vào Đà Nẵng.
Công việc cụ thể là kiểm chứng, hoàn tất hồ sơ, giấy tờ liên quan đến việc cấp thị thực nhập cảnh cho người Hàn Quốc.
Hướng dẫn thủ tục xin cấp thị thực nhập cảnh mà các công ty khác chuyển đến công ty Han In Huê.
Trong đó có công ty KV Global.
Mặc dù biết rõ hành vi của công ty này và Tommy Hoàng Oanh đã bị khởi tố trước đó.
Nhưng Phúc và Ly vẫn giúp sức để hoàn tất hồ sơ cho 12 người Hàn Quốc nhập cảnh trái phép vào Đà Nẵng.
Dưới danh nghĩa là chuyên gia.
Mỗi đợt làm việc, Ly và Phúc nhận được từ 3 cho tới 5 triệu đồng.
Tùy thuộc vào số lượng hồ sơ thực hiện cho công ty.
Trong khoảng thời gian từ đầu tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Trên địa bàn huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An thường xuyên xảy ra tình trạng mất trộm tài sản.
Các đối tượng hoạt động lưu động, chuyên nghiệp và lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Người dân sơ hở mất cảnh giác để đột nhập vào nhà hoặc là cửa hàng buôn bán để trộm cắp tài sản.
Trước tình hình đó, công an huyện Nghi Lộc đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Vào đêm ngày 14 tháng 5 năm 2021, trong lúc gia đình chị Hoàng Thị Duyên Hải, chú xã Khánh Hợp, Nghi Lộc đang ngủ say.
Kẻ gian đã đột nhập lấy trộm ba chiếc điện thoại di động trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Tương tự vào trưa ngày 21 tháng 5, kẻ gian cũng đột nhập vào nhà ông Nguyễn Quốc Bá, chú xã Nghi Diên, Nghi Lộc.
Trộm một chiếc xe máy trị giá 14 triệu đồng.
Tình trạng trộm cắp đang ngày càng gia tăng trong thời điểm dịch Covid-19 khiến người dân vô cùng bức xúc.